Cùng với cả nước, gần 75.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành ngày thi thứ nhất của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đây là một kỳ thi rất đặc biệt đối với toàn quốc nói chung và đối với thành phố Hồ Chí Minh nói riêng khi phải thực hiện song song hai mục tiêu.
Là vừa bảo đảm an toàn nghiêm túc trong kỳ thi, vừa phòng tránh dịch bệnh COVID-19.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có gần 75.000 thí sinh dự thi tại 115 điểm với hơn 3.000 phòng thi.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch COVID-19, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp ngành y tế thành phố.
Ra soát các trường hợp thí sinh, giáo viên coi thi thuộc diện F0, F1, F2.
Đến nay, không có trường hợp thí sinh phải thi đợt 2 theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các thí sinh, giám thị đều được đo thân nhiệt, rửa tay bằng nước sát khuẩn trước khi vào phòng thi.
Trong ngày thi đầu tiên, tại thành phố Hồ Chí Minh có 180 thí sinh vắng thi môn ngữ văn, 274 thí sinh vắng thi môn toán.
Không có thí sinh, giám thị nào vi phạm quy chế thi, chỉ có một trường hợp thanh tra sử dụng điện thoại.
Trong khu vực thi đã được kịp thời nhắc nhở.
Ngày mai 10 tháng 8, các thí sinh sẽ thi môn tổ hợp khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.